Chỉ riêng trong năm ngoái đã có tới 168 vụ sát hại phụ nữ tại Peru, trong đó 85% vụ việc có liên quan đến chồng hoặc chồng cũ của nạn nhân.